Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa trình Chính phủ dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng với mức tăng 11%.
Nếu phương án được chấp thuận, dự kiến sẽ có khoảng 868.000 người thuộc đối tượng điều chỉnh từ nguồn ngân sách nhà nước được tăng lương hưu, trợ cấp với kinh phí chi trả tăng thêm trong năm 2022 khoảng 4.625 tỷ đồng.
Có khoảng 2,13 triệu người thuộc đối tượng điều chỉnh từ nguồn quỹ bảo hiểm xã hội tăng lương hưu, trợ cấp với kinh phí chi trả tăng thêm trong năm 2022 khoảng 14.700 tỷ đồng.
người hưởng lương hưu trợ cấp trước ngày một tháng một năm một nghìn chín trăm chín mươi năm có mức thấp cũng sẽ được điều chỉnh bù thêm để đạt hai năm triệu đồng một tháng